Ngay sau khi đội tuyển Việt Nam xuất sắc vượt qua đội tuyển Jordani thì không khí ăn mừng chiến thắng đã tràn ngập trên khắp cả nước.
Và như đã thành thông lệ thì người dân Hà Nội đã tập trung tại những con phố quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm để hô vang chiến thắng.
Chơi ngang tài ngang sức với Jordani và cầm hòa với tỷ số 1-1 trong 120 phút thi đấu.
Đội tuyển Việt Nam bằng sự quả cảm đã chiến thắng Jordani ở loạt đá luân lưu.
Giành tấm vé vào tứ kết Asian Cup, ngay sau cú đá luân lưu của Bùi Tiến Dũng, hàng vạn người hâm mộ Việt Nam lại xuống đường ăn mừng chiến thắng.
Trong vòng chưa đầy 20 phút sau khi kết thúc trận Việt Nam Jordani, nhiều tuyến đường trung tâm của Hà Nội đã đông nghịt người hâm mộ với cờ đỏ sao vàng trên đầu, dù trời rét và có sương mù.
Những tiếng hô vang chúc mừng chiến thắng của đội tuyển Việt Nam đang vang dội khắp các tuyến phố.
Tiếng còi xe, tiếng reo hò và những khúc ca chiến thắng rộn vang.
Đường phố, mang lại cảm xúc đặc biệt của những người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Tôi rất vui vì hôm nay là đội tuyển Việt Nam mình đá quá hay. Tôi nghĩ là có khi trận này là trận hay nhất từ trước đến nay.
Nhất là bàn thắng của Công Phượng. Nói chung là toàn đội hôm nay là rất cố gắng và tuyệt vời, một trận đấu tuyệt vời.
Đá rất là hay và rất là kiên cường. Hôm nay chiến thắng rất xứng đáng.
Chiến thắng! Việt Nam chiến thắng! Việt Nam.

Các thành phố lớn hứa hẹn lại một đêm trắng nghẹt thở trong niềm vui sau chiến thắng trước đội tuyển Jordani.
Đội tuyển Việt Nam chính thức giành tấm vé đầu tiên dự tứ kết Asian Cup 2018.